Kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, tính đến ngày hôm qua mùng 4 tháng 8, mưa lũ sau bão số 3 tiếp tục gây ra nhiều thiệt hại ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ. Theo thống kê.
Của Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng, mưa lũ đã làm 6 người chết và 14 người mất tích. Trong số 6 người chết, tỉnh Thanh Hóa có 3 người, Bắc Kạn 1 người, Điện Biên 1 người và tỉnh Sơn La 1 người.
Bốn người mất tích là tại các địa phương Thanh Hóa 12 người, Phú Thọ 1 người và Điện Biên 1 người.
Mưa lũ cũng gây thiệt hại lớn về tài sản, nặng nhất là tại tỉnh Thanh Hóa.
Lũ cuốn trôi và vùi lấp 59 ngôi nhà, hơn 200 ngôi nhà bị hư hỏng, nhiều diện tích đất nông nghiệp bị cuốn trôi.
Các tuyến quốc lộ 15, 15C, 217, 16 bị sạt lở hơn 100 điểm với khối lượng đất đá trên
m ba, ước tính thiệt hại khoảng 136 tỷ đồng.
Tại tỉnh Sơn La thì thiệt hại là khoảng 3,7 tỷ đồng.
Nặng nhất là hệ thống đường giao thông trên tuyến quốc lộ 9, quốc lộ 6 với hàng chục điểm sạt lở.
Ngoài ra, ảnh hưởng do bão số 3 cũng gây thiệt hại nặng ở khu vực Tây Nam Bộ.
Làm sạt lở đê phòng hộ ven biển thuộc xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, Cà Mau.
Tại Kiên Giang thì mưa kèm theo gió lốc gây thiệt hại trên diện rộng, ước tính khoảng 9 tỷ đồng.
Sau 2 ngày, nhiều tuyến phố nội đô Hà Nội bị ngập nước do mưa lớn, ảnh hưởng từ cơn bão số 3.
Đến khoảng 20 giờ tối qua thì các điểm ngập úng trên địa bàn đã cơ bản rút hết nước.
Không còn điểm ngập phát sinh mới, lưu thông trên các tuyến phố cơ bản ổn định.
Tuy nhiên do mực nước trên sông Nhuệ cao, tại trạm bơm Cổ Nhuế.
Là 5,5 m, tại cống Hà Đông là 4,92 m, mực nước trên sông Cầu Ngà là 5,26.
Nên tại khu vực phía tây thành phố vẫn còn hiện tượng úng ngập.
Cụ thể là đại lộ Thăng Long, khu vực hầm chui dân sinh số 3, 5, 6 vẫn còn ngập.
Ngoài ra, khu vực ngõ 80 Hoa Lâm, quận Long Biên vẫn còn nước ngập với mức là 0,1 đến 0,2 m.
Do mức nước trên sông Cầu Bây đã ở cao.
Để nhanh chóng tiêu thoát nước tại các khu vực ngập.
Công ty thoát nước Hà Nội đã huy động nhân lực.
Phương tiện tiến hành bơm cưỡng bức để tiêu thoát nước.
Tin về an ninh trả tự, tối qua tại phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Nghi phạm trong vụ án được xác định là Hoàng Văn Sắt, 46 tuổi.
Tạm trú tại phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí.
Được biết, trước khi xảy ra án mạng, nghi phạm Hoàng Văn Sắt có to tiếng với bố vợ.
Thấy bên nhà có tiếng cãi nhau, anh vợ của đối tượng có sang can ngăn.
Tuy nhiên, chỉ ít phút sau đó, người dân đã thấy hai bố con bị đâm gục tại chỗ.
Với nhiều vết máu khắp nhà.
Hai nạn nhân được xác định là tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, công an thành phố Uông Bí đã tiến hành phong tỏa.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra vụ án.
Nguyên nhân vụ việc được cơ quan chức năng xác định là do nghi phạm xảy ra mâu thuẫn với vợ.
Nên đã mang hung khí sang nhà bố vợ để gây án.
Thông tin chi tiết về vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Trong khi đó, tại Đắk Lắk thì các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Cũng đang phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và tích cực truy bắt một đối tượng đâm bạn nhậu tử vong.
Tại quán cà phê trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 4 tháng 8, một nhóm 5 người vào quán cà phê hát cho nhau nghe.
Nằm trên đường Hoàng Hoa Thám, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây thì nhóm người vừa hát vừa gọi bia ra nhậu.
Khoảng 30 phút sau, giữa hai người trong nhóm xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này một đối tượng chưa rõ danh tính đã đập vỡ ly bia và cầm mảnh ly đâm một nhát vào cổ.
Ông Nguyễn Khắc Hiệp, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong trước khi vào viện.
Sau khi gây án, đối tượng đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan công an đang triệu tập những người có liên quan để lấy lời khai, điều tra vụ án mạng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 3 tháng 8 tại thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, khiến 5 người thương vong.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Chư Sê cho biết vẫn đang tạm giữ tài xế Nguyễn Văn Nhất.
Trú tại Phú Thọ để điều tra.
Như tin đã đưa trước đó thì ô tô khách loại 44 chỗ của nhà xe Văn Nam do tài xế Nguyễn Văn Nhất điều khiển.
Trên xe có 24 hành khách chạy theo hướng Pleiku đi Đắk Lắk trên đường Hồ Chí Minh.
Khi đến khu vực chợ Chư Sê thì tài xế khai thấy một người đàn ông điều khiển xe mô tô chuyển hướng sang đường nên đạp phanh gấp.
Do trời mưa đường trơn nên xe trượt vào lề phải, tông vào một số hộ buôn bán và đi chợ tại đây.
Quả test nhanh thì cơ quan chức năng xác định không có nồng độ cồn và âm tính với các chất kích thích, ma túy.
Hiện cơ quan điều tra đang trích xuất điện thoại của tài xế để kiểm tra việc tài xế này có sử dụng điện thoại.
Và thời gian chạy xe của tài xế có đúng quy định hay không. Bản tin nhanh của chúng tôi đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.